Những ngày qua, khu vực phía Bắc thời tiết diễn biến phức tạp, các đợt không khí lạnh kèm theo mưa.
Độ ẩm không khí cao, sương mù kéo dài đã tạo điều kiện thuận lợi cho các loại sâu bệnh gây hại lúa bùng phát.
Nhất là bệnh đạo ôn lá, đạo ôn cổ bông, sâu cuốn lá nhỏ, dày nâu, dày lưng trắng, thậm chí là bệnh bạc lá.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện diện tích nhiễm bệnh đạo ôn lá các tỉnh phía Bắc là hơn 12.000 hecta.
Đạo ôn Cổ Bông khoảng 200 hectare, gần 10.000 hectare nhiễm sâu cuốn lá nhỏ.
Theo khuyến cáo của nhiều chuyên gia, bệnh đạo ôn cổ bông cần tập trung chỉ đạo phòng chống trên trà lúa.
Trổ từ ngày năm tháng 4 đến ngày 20 tháng 4 vì đây là thời điểm nhạy cảm, dễ nhiễm dịch hại.
Nhất là ở những tỉnh phía Bắc Trung Bộ như Hà Tĩnh, Nghệ An và phòng trừ dày cuối vụ, đặc biệt tại Thừa Thiên Huế, Quảng Trị, Quảng Bình.
Ở vùng đồng bằng sông Hồng và Trung du miền núi phía Bắc, tăng cường chỉ đạo phòng chống bệnh đạo ôn lá.
Nhất là trên giống nhiễm và bệnh đạo ôn cổ bông trên các trà lúa trổ trong tháng 4 đến giữa tháng 5.
Song song với đó kết hợp phòng trừ sâu cuốn lá nhỏ từ giữa tháng 4 đến cuối tháng 4.
Nhất là các tỉnh vùng đồng bằng sông Hồng và phòng trừ dày nâu, dày lưng trắng từ giữa tháng 4 đến đầu tháng 5 để bảo vệ năng suất lúa.